Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hậu Giang vừa ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp và tạm giữ hình sự đối với Trần Minh Hiển sinh năm 2001, trú tại xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Hiển chính là nghi phạm đã đâm chết một người phụ nữ trú cùng địa phương vào tối ngày hôm qua.
Trước đó vào lúc hơn 19 h ngày 7 tháng 6, người dân phát hiện chị Đặng Thị Diễm Thúy bị ngã cách nhà khoảng 100 mét, trên người có nhiều vết thương, mất nhiều máu, trong tình trạng nguy kịch.
Mặc dù được người dân nhanh chóng đưa đi cấp cứu nhưng chị Thúy đã tử vong ngay sau đó.
Nhận được tin báo, công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng công an huyện Châu Thành nhanh chóng vào cuộc điều tra.
Qua xác minh nhanh, cơ quan công an đã mời Trần Minh Hiển là hàng xóm của nạn nhân về cơ quan công an làm việc.
Cho đến 13 giờ ngày hôm nay.
Đối tượng Hiển đã thừa nhận đã dùng dao nhọn đâm chết chị Thúy.
Người dân tại phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội vào ngày hôm qua vừa chấn động trước vụ khống chế bắt giữ con tin xảy ra trên địa bàn.
Bởi một đối tượng manh động sử dụng hung khí nguy hiểm.
Và ngay khi nhận được tin báo, Công an quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội đã nhanh chóng vào cuộc và giải cứu thành công nạn nhân chỉ sau hơn 1 giờ đồng hồ.
Diễn biến vụ việc xin mời quý vị theo dõi ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Vào khoảng 19 h 20 phút ngày 7 tháng 6, nhận được tin báo tại số nhà 48 phố Thụy Phương, phường Đông Ngạc, quận Bắc Từ Liêm xảy ra vụ khống chế bắt giữ con tin.
Nạn nhân là bà Lê Thị Hải Yến, chủ nhà.
Đối tượng là một nam thanh niên dùng dao sắc nhọn tấn công hai mẹ con chủ nhà và bắt giữ bà Yến sau khi con gái bà Yến chạy thoát.
Hình ảnh ghi lại được từ camera.
Thì đối tượng hoạt động rất manh động, tấn công bị hại liên tục và đã khống chế hoàn toàn được nạn nhân.
Khi mà chúng tôi nhận được cái tin báo đó thì chúng tôi đã trực tiếp báo cáo ban chỉ huy công an quận và xuống trực tiếp xuống hiện trường.
Thì khi mà xuống đến hiện trường thì đối tượng lúc này đã đang khống chế bị hại, khống chế con tin ở trên tầng 2.
Ban chỉ huy quận đã có mặt và trực tiếp đồng chí Thượng tá Lê Đức Hùng, trưởng công an quận Bắc Từ Liêm đã chỉ đạo anh em và lên phương án nhanh để giải cứu con tin kịp thời.
đối tượng khi lôi được bà yến lên tầng hai đã dùng nước xả phòng đổ khắp cầu thang và dùng dây điện dẫn hở vào cầu thang này nhằm vô hiệu hóa lực lượng chức năng tư cận
đối tượng rất ngoan cố và không chịu ra để thương thuyết với cả cơ quan công an

sau hơn một giờ đồng hồ đối tượng đã bị bắt giữ và đưa về trụ sở công an
nạn nhân được giải cứu an toàn trước sự cảm phục của nhân dân trong khu vực khi chứng kiến sự việc này
tại cơ quan điều tra công an quận đối tượng đã khai nhận tên là bùi văn trức sinh năm một nghìn chín trăm chín mươi hai quê quán tại xóm trung xã bình cảng huyện lạc sơn tỉnh hòa bình

nên đã lập kế hoạch sẽ cướp lại chiếc xe trên và đã chuẩn bị rất kỹ trước khi hành động
Hôm nay, lễ khai mạc cuộc thi Câu lạc bộ Toán tuổi thơ toàn quốc năm 2019 đã được tổ chức quy mô bài bản tại thành phố Đà Nẵng với sự tham gia của 28 tỉnh thành trên cả nước.
Cuộc thi Olympic Toán tuổi thơ được tổ chức thường niên góp phần phát hiện những mầm non năng khiếu toán học để bồi dưỡng đào tạo, trở thành những nhân tài trong tương lai.
Đến dự lễ khai mạc cuộc thi Câu lạc bộ Toán tuổi thơ toàn quốc năm 2019 gồm có đội ngũ lãnh đạo cùng các thành viên của Ban Tổng biên tập Nhà xuất bản.
Giáo dục Việt Nam, đại diện lãnh đạo Sở Giáo dục và Đào tạo Đà Nẵng cùng các thầy cô giáo, phụ huynh học sinh và 348 thí sinh đến từ 28 tỉnh thành trên cả nước.
Cuộc thi câu lạc bộ toán tuổi thơ toàn quốc năm 2019 hứa hẹn là một sân chơi trí tuệ lành mạnh, bổ ích dành cho các em học sinh.
Thông qua cuộc thi câu lạc bộ toán tuổi thơ toàn quốc, các học sinh ở bậc tiểu học, trung học cơ sở có điều kiện giao lưu học hỏi.
Đồng thời các thầy cô giáo cũng có thể trao đổi kinh nghiệm về phương pháp dạy toán.
Cuộc thi sẽ diễn ra trong 3 ngày, từ ngày 8 đến ngày 10 tháng 6 năm 2019.
Vào ngày hôm nay, gần 50 học viên Campuchia đang được đào tạo tại trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2 năm học 2018-2019.
Đã đến tham quan thực tế tại tượng đài.
Di tích lịch sử đoàn 125, sư đoàn 302, xã Long Giao, huyện Cẩm Mỹ, tỉnh Đồng Nai.
Các giáo viên, cán bộ và toàn thể học viên Campuchia các lớp Q1CD, Q2CD, trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 2.
Đã đến dâng hoa dâng hương tại tượng đài di tích lịch sử Đoàn 125 và tìm hiểu về truyền thống lịch sử cách mạng.
Của quân dân hai nước Việt Nam Campuchia trong cuộc đấu tranh chống lại chế độ diệt chủng Khmer Đỏ.
Ngày 12 tháng 5 năm 1978, chính tại nơi đây, được sự ủng hộ giúp đỡ của Việt Nam.
Đoàn 125 được thành lập do ngài Hun Sen, nay là Thủ tướng Chính phủ Vương quốc Campuchia làm chỉ huy trưởng.
Đây là đơn vị tiền thân của lực lượng vũ trang cách mạng đoàn kết cứu nước Campuchia.
Cùng các lực lượng yêu nước khác của Campuchia đã phát triển lên thành quân đội hùng mạnh tiến về Phnom Penh.
Lật đổ chính quyền phản động Pol Pot, giải phóng nhân dân Campuchia khỏi chế độ diệt chủng.
Trong quá trình làm nhiệm vụ, 49 cán bộ chiến sĩ đoàn 125 do bị thương khi chiến đấu tại Campuchia.
Và do ốm đau đã từ trần được an táng tại đây.
Nơi đây được Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch cấp bằng di tích văn hóa lịch sử cấp quốc gia.
Là biểu tượng cho tình đoàn kết gắn bó hữu nghị của hai dân tộc, hai quân đội Việt Nam Campuchia.
Qua hoạt động này nhằm tuyên truyền giáo dục cho học viên về truyền thống lịch sử cách mạng.
Tinh thần đoàn kết chiến đấu của quân dân Campuchia và Việt Nam và đáp ứng cho yêu cầu học tập tại trường.
Công an tỉnh Vĩnh Long vừa tổ chức hội thảo nâng cao chất lượng hoạt động điều tra xử lý tội phạm trên địa bàn tỉnh.
Tại hội nghị, các đại biểu đã được nghe báo cáo tóm tắt về kết quả công tác điều tra hình sự.
Những tồn tại hạn chế chung của lực lượng cảnh sát điều tra toàn quốc và báo cáo tình hình kết quả hoạt động.
Điều tra xử lý tội phạm trên địa bàn tỉnh từ năm 2016 đến quý 2 năm 2017.
Cũng tại hội thảo, các đại biểu đã tập trung thảo luận chỉ ra những khó khăn hạn chế và dự báo tình hình tội phạm.
Từ đó đặt ra yêu cầu trong công tác đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Đảm bảo an ninh trật tự trên địa bàn.
Trong thời gian tới. Phát biểu tại hội thảo, lãnh đạo Công an tỉnh Vĩnh Long đề nghị lực lượng cảnh sát điều tra.
Cần tiếp tục làm tốt công tác nghiệp vụ cơ bản, chú trọng công tác khám nghiệm hiện trường trong điều tra khám phá án.
Phối hợp với các ban ngành nâng cao chất lượng công tác tuyên truyền vận động.
Và phát huy sức mạnh của toàn dân tham gia đấu tranh phòng ngừa, tố giác tội phạm.